Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, tỉnh Nghệ An đã thành lập bệnh viện dã chiến số 1.
Và cơ sở này đã chính thức đi vào hoạt động với nhiệm vụ phục vụ chăm sóc điều trị cho bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Bệnh viện Giã chiến số 1 Nghệ An có quy mô 100 giường với phạm vi hoạt động chuyên môn là cách ly, chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân COVID-19 theo quy định.
Thực hiện danh mục kỹ thuật theo phân tuyến của Trung tâm Y tế huyện Hưng Nguyên.
Ngành y tế Nghệ An và các cấp ngành liên quan đã khẩn trương, thần tốc thành lập bệnh viện dã chiến, cải tạo cơ sở vật chất, bổ sung trang thiết bị và bố trí nhân lực.
Đến nay, Bệnh viện Dã chiến số 1 đã cơ bản hoàn thiện và đi vào hoạt động, có khả năng tiếp nhận và điều trị cho 130 bệnh nhân mắc COVID-19.
Trước mắt, ngành y tế Nghệ An sẽ điều chuyển các bệnh nhân COVID-19 từ trung tâm bệnh nhiệt đới của Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa sang Bệnh viện Dã chiến số 1.
Trung tâm bệnh nhiệt đới sẽ chỉ thực hiện điều trị các ca nhiễm nặng.